Tiếp nối thành công của chiến dịch xây nhà chống lũ trong hai ngày 25 và 26 tháng 11 tại Hà Nội.
Doanh nghiệp xã hội Tò He tiếp tục phối hợp cùng với các đơn vị sáng tạo phát động chiến dịch xây trường bằng tranh.
Khoe Creative Festival là tổ hợp vui chơi ẩm thực mua sắm sáng tạo.
Sự kiện nhằm gây quỹ xây dựng điểm trường, thư viện sáng tạo và hướng nghiệp cho trẻ em tại xã Ngọc Long, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
khoe creative festival là tổ hợp vui chơi ẩm thực mua sắm sáng tạo và hướng nghiệp cho trẻ em tại xã ngọc long huyện yên minh tỉnh hà giang